Vào ngày mai 12 tháng 5, tại thủ đô Washington DC của Mỹ sẽ diễn ra hội nghị cấp cao đặc biệt.
Giữa Mỹ và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Hội nghị trực tiếp lần này có ý nghĩa.
Quan trọng đối với cả hai bên sau thời gian dài ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Nhân dịp này.
Chúng tôi xin điểm lại những dấu mốc quan trọng trên chặng đường 45 năm quan hệ ASEAN Mỹ.
Năm 2021, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN được tổ chức theo hình.
Thức trực tuyến. Sự kiện đánh dấu sự có mặt trở lại của nhà lãnh đạo phía Mỹ sau 4 năm vắng mặt.
Điều này phần nào cho thấy Washington tiếp tục xem trọng vai trò trung tâm của ASEAN. Ông chủ.
Nhà Trắng thể hiện rõ thông điệp này trong bài phát biểu của mình ở.
Nghị. Talks with the bloc. ASEAN outlook and the Indo-Pacific and on the Indo-Pacific and the rules-based regional order. Mỹ ủng hộ mạnh mẽ tầm nhìn ASEAN và trật tự Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương dựa trên luật lệ.
Thông điệp của Nhà Trắng với khối ASEAN càng trở nên rõ ràng với những tín hiệu tích cực được ghi.
Nhận thông qua các chuyến công du của một loạt quan chức cấp cao Mỹ tới khu vực, điển hình là.
Các chuyến công du của Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin và.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken. Năm 2022 này đánh dấu mốc 45 năm quan hệ đối tác giữa Mỹ và ASEAN.
Cả hai bên đều mong muốn mối quan hệ này sẽ tiếp tục phát triển, mở rộng trên mọi mặt từ an ninh.
Hòa bình sang các mặt đầu tư, kinh tế, thương mại nhiều chiều.
Các nước ASEAN muốn duy trì chính sách đối ngoại cân bằng và hiện nay hầu hết các nước ASEAN đều.
Có quan hệ tốt với Mỹ. Về phần mình, Mỹ tiếp tục khuyến khích các doanh nghiệp Mỹ chuyển hoạt động.
Sản xuất, kinh doanh sang các nước trong khối ASEAN, trong đó coi Việt Nam là một ưu tiên.
Mỹ tham gia đầy đủ và đóng góp tích cực vào các cơ chế khuôn khổ hợp tác do ASEAN chủ trì.
Về kinh tế, Mỹ hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai.
Và nhà đầu tư FDI lớn nhất của ASEAN với tổng kim ngạch thương mại đạt 308,3 tỷ đô la Mỹ.
Và tổng FDI vào ASEAN đạt 34,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020. ASEAN và Mỹ cũng chủ động, tích cực phối.
Hợp ứng phó dịch bệnh COVID-19 ngay khi mới bùng phát, Mỹ đã đóng góp 500.000 đô la Mỹ cho quỹ.
ASEAN ứng phó COVID-19 và cam kết hỗ trợ ASEAN triển khai khung phục hồi tổng thể ASEAN.
Đến cuối năm 2021, Mỹ công bố đã cung cấp.
Hơn 42 triệu liều vaccine và hỗ trợ hơn 200 triệu đô la Mỹ cho các nước thành viên ASEAN.
Việt Nam và Hoa Kỳ là những đối tác cũng quan trọng của nhau và cho đến nay.
Hai bên cũng chia sẻ nhiều lợi ích tương đồng, trong đó có cái lợi ích chung của cả khu vực của chúng ta.
Ví dụ như là cái phát huy vai trò trung tâm của ASEAN và cái việc mà phải củng cố cái môi trường hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
đại dịch covid mười chín bắt đầu vào năm hai nghìn hai mươi
Cho thấy khả năng tiềm tàng của Việt Nam trong đối phó với khủng hoảng và sức bật vươn.
Lên sau đại dịch, Việt Nam cũng đang có những bước tiến quan trọng mới trong nắm bắt xu thế thời đại.
Thúc đẩy tăng trưởng xanh, chuyển đổi số, phát triển hạ tầng.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và hiện đại hóa hệ thống quản trị.